Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên mưa sẽ giảm dần.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 15 sang ngày 16, bộ phận không khí lạnh phía Bắc lại có dấu hiệu được tăng cường trở lại nên mưa sẽ tăng hơn.
Về tình hình nhiệt độ, nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ, ngày đêm dao động từ 16 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay ngày mai cũng chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Sau đó từ ngày 15, khi không khí lạnh được tăng cường trở lại thì mưa rông cũng tăng nhẹ.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực có xu hướng nhích nhẹ, giao động trong khoảng 16 đến 25 độ.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới cũng phổ biến có mưa rải rác, tập trung về đêm và sáng.
Nhiệt độ ngày đêm tại đây giao động từ 19 đến 25 độ, có nơi cao hơn. Trời rét về đêm và sáng tại phía bắc khu vực.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định vẫn có mưa nhỏ rải rác về chiều tối.
Các khu vực còn lại phổ biến mưa vài nơi, ngày trời nắng, thời tiết ổn định.
Nhiệt độ trưa chiều từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như 3 ngày tới, thời tiết hầu như không biến động, phổ biến ít mưa, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày từ 27 đến 30 độ, có nơi sẽ còn vượt ngưỡng 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
với mức nhiệt giao động trong khoảng 20 ba mươi ba độ.
Có nơi cao hơn và sẽ có nắng nóng cục bộ.